các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cài đặt thiết bị với tỷ lệ gian lận là 5%. Cơ quan chức năng đã niêm phong tạm giữ thiết bị gian lận, tạm đình chỉ hoạt động của hai cây xăng liên quan và đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc để làm rõ mức độ vi phạm.